Tại huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ đã diễn ra lễ khai mạc Ngày hội Văn hóa Du lịch Sinh thái Phong Điền Cần Thơ năm 2000.
Đây cũng là hoạt động hưởng ứng Ngày du lịch thế giới 27 tháng 9.
Ngày hội đã thu hút nhiều gian hàng quảng bá du lịch và đông đảo du khách tham quan, góp phần tạo điểm nhấn cho du lịch thành phố Cần Thơ.
Ngày hội văn hóa du lịch sinh thái được tổ chức với nhiều hoạt động đáng chú ý như triển lãm ảnh.
Trưng bày các tác phẩm nghệ thuật trái cây ngon, các gian hàng quảng bá xúc tiến và biểu diễn đờn ca tài tử.
Diễu hành xe cổ Vespa, hội thi trưng bày và trình diễn ẩm thực, giải Việt dã lộ vòng cung, đua ghe chèo và các trò chơi dân gian khác.
Đây là thật sự là sân chơi của họ để mà họ cống hiến nhiều hơn, để quan khách sẽ thấy họ nhiều hơn nữa.
Từ đó, từ những lễ hội như thế này thì sẽ thu hút những cái quan khách mà đến.
Thu hút đến cái vị trí họ đang khai thác, giống như nhà họ, vườn họ.
Hay là cái nơi mà họ sinh hoạt ẩm thực đó, thì như vậy là quảng bá nhiều hơn.
Thật sự tạo thêm cái sân chơi cho những nghệ nhân, cho những người nông dân làm du lịch nhiều hơn nữa.
Thông qua những cái lễ hội như thế này thì cái doanh nghiệp địa điểm của mình cũng tìm kiếm được rất là nhiều khách hàng.
Họ cũng quan tâm tới những cái địa điểm du lịch của công ty.
Với đặc thù là vùng sông nước, cây trái phát triển quanh năm.
Nhiều loại cây trồng mang lại kinh tế cao, đặc biệt là giống dâu Hạ Châu, chỉ ngon ngọt nơi vùng đất Phong Điền, Cần Thơ.
Đến nay, Phong Điền đã có hơn 40 điểm du lịch, trong đó có 14 điểm du lịch về nguồn.
Ngoài ra còn có rất nhiều các điểm du lịch cộng đồng.
Mô hình du lịch homestay đã giúp du khách trong và ngoài nước hiểu về bản sắc văn hóa Việt Nam từng vùng miền một cách gần gũi hơn.
Đây cũng chính là những mô hình thành phố Cần Thơ và huyện Phong Điền sẽ tiếp tục đẩy mạnh để hướng tới nhà nhà làm du lịch, tạo công ăn việc làm cho người dân địa phương.
Đối với chính quyền địa phương đó thì chúng tôi tạo mọi điều kiện về là thủ tục cũng như là tạo mọi điều kiện về là khách lưu trú, rồi là các cái mối quan hệ, các cái điểm giao lưu để mà thúc đẩy là cho cái sự phát triển nói chung đó là kinh tế của hộ gia đình gắn với cái sự phát triển du lịch.
Là góp phần để mà chúng ta thực hiện cái mục tiêu như là chính phủ đã chỉ đạo là phát triển du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn của đất nước chúng ta.
Ngày hội du lịch sinh thái Phong Điền Cần Thơ sẽ diễn ra hết ngày hôm nay 25 tháng 9.